Thưa quý vị và các đồng chí, ngày 16 tháng 9 năm 2019 vừa qua.
Truyền hình Công an Nhân dân đã phát sóng phóng sự Luân chuyển hay kỷ luật trong chuyên mục Xây dựng Đảng.
Phóng sự đã đề cập tới việc luân chuyển cán bộ một cách bất thường xảy ra ở tỉnh Quảng Ngãi.
Từ vị trí cao xuống vị trí thấp, từ công chức sang viên chức.
Tất cả cùng với một lập luận là đúng quy trình.
Sau khi phát sóng chương trình, Ban tuyên giáo tỉnh ủy Quảng Ngãi đã có công văn đề nghị INTV cải chính và mời vào làm việc.
Tuy nhiên, khi phóng viên quay trở lại để làm rõ các nội dung ban tuyên giáo kiến nghị theo luật báo chí.
Thì lãnh đạo ban tuyên giáo cũng như thường trực tỉnh ủy Quảng Ngãi đã từ chối làm việc với phóng viên.
Trong chương trình Xây dựng Đảng tuần này, chúng tôi tiếp tục đề cập đến vấn đề này.
Với những phản ứng của các cấp có thẩm quyền tỉnh Quảng Ngãi.
Và ý kiến của một số đảng viên kỳ cựu.
Sinh sống trên địa bàn tỉnh xung quanh câu chuyện luân chuyển cán bộ đã xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Ngay sau khi phóng sự luân chuyển hay kỷ luật phát sóng.
Ngày 4 tháng 10 năm 2019.
Truyền hình Công an Nhân dân nhận được công văn số 1468 CV BTGTU của Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Do ông Võ Văn Hào, trưởng ban tuyên giáo ký gửi.
Công văn của Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Cho rằng phóng sự do truyền hình Công an Nhân dân thực hiện mới đúng một phần.
Còn có nhiều chi tiết phản ánh chưa chính xác.
Và cụ thể, các trường hợp luân chuyển cán bộ mà truyền hình Công an Nhân dân đã đề cập đều đúng quy trình.
Vì thế, Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Quảng Ngãi đề nghị truyền hình Công an Nhân dân sớm cải chính các thông tin đã đưa.
Ngay sau khi nhận được công văn của Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Truyền hình Công an Nhân dân đã gửi công văn số 2278 x04 B3 để nêu rõ các căn cứ về những thông tin đã phát sóng.
Đồng thời, đề nghị phỏng vấn trực tiếp ông Võ Văn Hảo, trưởng ban tuyên giáo tỉnh ủy Quảng Ngãi về các nội dung liên quan.
Sau đó, truyền hình Công an Nhân dân đã nhận được công văn số 1492 CV BTGTU ngày 18 tháng 10 năm 2000.
Phúc đáp từ Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Với đề nghị truyền hình Công an Nhân dân sắp xếp thời gian vào Quảng Ngãi để trao đổi các nội dung liên quan.
Tuy nhiên, khi nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân có mặt tại tỉnh Quảng Ngãi.
Và đã đặt lịch làm việc với Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Thường trực Tỉnh ủy Quảng Ngãi, nhưng đã không nhận được phản hồi từ hai cơ quan.
Ở Quảng Ngãi, nhóm phóng viên đã không nhận được câu trả lời.
Khi chúng tôi liên hệ trực tiếp với ông Võ Văn Hảo, trưởng ban tuyên giáo.
Qua số điện thoại cá nhân thì nhận được câu trả lời là Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Không tiếp phóng viên và đề nghị làm theo tinh thần của công văn 146.
Yêu cầu lãnh đạo truyền hình Công an Nhân dân phải vào làm việc.
Vâng, tôi là Vĩnh Lộc, phóng viên của truyền hình Công an Dân đấy.
Là tác giả của cái tác phẩm Luân chuyển cán bộ anh? Không có, bây giờ cái này anh là phóng viên hả?
Vâng, tôi là phóng viên, biên tập viên, tác giả của cái tác phẩm này.
Tuy nhiên, khi chúng tôi liên hệ với số điện thoại được cung cấp trong công văn 14.
Là đầu mối làm việc, thì nhận được câu trả lời rằng.
Alo, vâng, chào chị.
Chị ơi, cho hỏi là chị có phải là cán bộ ở bên ban tuyên giáo tỉnh ủy?
Biển Quảng Ngãi không ạ? Dạ.
dạ lâu số rồi anh dạ không rãi anh ạ

Không làm ở chỗ.
Trở lại với nội dung phần 1 của phóng sự Luân chuyển hay kỷ luật mà chúng tôi đã đề cập.
Cho đến thời điểm hiện tại, vì không đồng ý với quyết định luân chuyển.
Ông Lê Thanh Tân, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đức Phổ.
Đã xin từ chức bí thư Đảng ủy xã Phổ Hòa.
Và xin thôi việc ra khỏi công chức nhà nước để trở thành người lao động tự do.
Các trường hợp khác đang kiến nghị tới các cấp có thẩm quyền về quyết định luân chuyển đối với họ.
Nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã tìm gặp một số cán bộ đảng viên lão thành.
Sinh sống trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi để tìm hiểu thêm thông tin cũng như có thêm các ý kiến khách quan.
Đồng thời cũng tiếp tục liên hệ với các cơ quan chức năng liên quan đến các nội dung mà phóng sự đã đề cập.
Ông Phạm Đình Khối.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi, là một người lãnh đạo từng có thời gian dài phụ trách công tác Đảng.
Công tác tổ chức cán bộ trên toàn địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Sau khi xem phóng sự mà truyền hình Công an Nhân dân đã đề cập.
Bản thân ông Phạm Đình Khối cũng đã có những băn khoăn về công tác tổ chức sắp xếp cán bộ hiện nay đang được thực hiện ở Quảng Ngãi.
Đặc biệt là các trường hợp luân chuyển từ vị trí cao xuống vị trí thấp hơn.
Dù cán bộ không vi phạm bất kỳ hình thức kỷ luật nào. Đây không phải vì cái luân chuyển đó mà anh muốn chuyển sao đó cũng được. Chuyển nó phải có nguyên tắc của nó. Từ anh phó bí thư trực mình xuống làm bí thư xã thì nghe đâu về công tác cán.
Cơ sở thì là nó đúng, nhưng mà nó không đúng về mặt tâm lý, về mặt trách nhiệm, về vai trò của anh. Anh phải gặt hái cái tâm lý đó. Thà mà nếu như anh có khuyết điểm thì kết luận rõ đi. Ừ. Và kết luận thôi bây giờ là để tiếp tục là thử thách cho thôi anh về đó anh làm bí thư một thời điểm. Trường hợp đồng chí Phan Văn Hiếu, nguyên Phó Bí thư huyện ủy Nghĩa Hành.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trong thời gian công tác tại huyện Nghĩa Hành, đồng chí Phan Văn Hiếu luôn nhận được sự tín nhiệm tốt từ đảng viên.
Quần chúng nhân dân, đặc biệt là những tri bộ, cơ sở đảng.
Do chính đồng chí Hiếu phụ trách.
Một đồng chí phó bí thư xuống dưới chi bộ tận dưới thôn.
Cơ sở hướng dẫn rồi lãnh đạo thực hiện làm tốt.
Mà tở sâu rượu trăng cái bón của cái phê bình.
Rồi xét công tác của anh Phong Bình đó mà.
Thì một số đồng chí cũng kêu là hoàn thành tốt công tác xuất sắc cả năm.
Mà sau lại lấy cái phiếu tín nhiệm là coi như là.
Chỉ có mấy mươi.
Phần trăm ở trong đó là tín nhiệm cô.
Thì tôi nghĩ rằng là đoàn viên như vậy là chưa trong trực.
Tôi thì thực tế năm nay là tới 2020 là 35 năm tuổi Đảng.
Nhưng mà chưa bao giờ sinh hoạt mà nói ra đồng chí phó bí thư huyện ủy.
Mà tới chi bộ thôn quê mà sinh hoạt.
Chưa có bao giờ có, không bao giờ có, tôi 35 năm tôi đảng mà chưa có, chưa thấy.
Nhưng đồng chí Hiếu thì quá tốt.
Về đi trực tiếp ở cơ sở, nắm từng người dân ở thôn quê và từng đảng viên của các cái chi bộ.
Tôi nghĩ quá tốt.
Qua tìm hiểu của chúng tôi, một trong những lý do khiến đồng chí Phan Văn Hiếu có số phiếu tín nhiệm thấp.
Dù luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, luôn được tín nhiệm trong nhân dân.
Chính là việc đồng chí Hiếu dám nói thẳng, nói thật.
Đụng chạm đến lợi ích nhóm của một số cán bộ khác mà chúng tôi đã đề cập ở phần 1.
Dư luận có quyền đặt dấu hỏi về tính minh bạch của việc lấy phiếu tín nhiệm giữa nhiệm kỳ.
Ở huyện Nghĩa Hành đối với trường hợp đồng chí Phan Văn Hiếu.
Cho phiếu cũng là một cơ sở rất là tốt, nhưng nó phải khoa học.
Nó phải đảm bảo tính dân chủ và nó loại trừ những tiêu cực vi phạm nguyên tắc đảng ngấm ngầm.
Thì cái đó là cái chính.

lãnh đạo phải nhìn kỹ
Nhưng mà phiếu là một mặt.
Lãnh đạo phải nhìn kỹ.
Là cái phiếu đó nó vậy, nhưng cái thực tế nó như thế nào thì quyền đó là quyền của lãnh đạo.
Bởi công tác bố trí cán bộ là đòi hỏi lãnh đạo phải dám chịu trách nhiệm và phải sâu sắc cái chỗ này.
Từ cái chỗ mà đặt cái bản đó, nhận xét đó, dẫn đến cái chỗ mà bỏ phiếu thì mình thấy không thống nhất.
Vì nếu như đã nhận xét vậy thì bỏ phiếu khó.
Còn nếu như bỏ phiếu vải thì nhận xét khác.
Mình cứ việc mình nhận xét rõ ràng.
Anh chưa hoàn thành nhiệm vụ.
Anh có những cái phát.
ai thì mình cứ nói

Việc mà.

Làm của huyện ủy Nghĩa Hành vừa qua lấy nói rõ là lấy phiếu tín nhiệm.
Thì tôi được biết cũng là qua quá trình hơn nữa cũng có theo dõi.
và nói chung là cũng được xem cái văn bản về nhận xét công tất của người ta

cái văn bản về nhận xét công tất công bộ

Không có nêu cái khuyết điểm gì nổi bật.
Của Phan Trung Hiếu cả.
Mà vẫn thấy nhận xét là hoàn thành tốt nhiệm.
Nhận xét hoàn thành nhiệm vụ.
Nói chung là không có cái vấn đề gì tiêu cực.
Và không có cái gì mà nhận xét về ảnh hưởng.
Tư cách của người đảng viên, của người lãnh đạo đó.
Nhưng mà đến khi là bỏ phiếu tín nhiệm.
Thì chúng tôi dưới này cũng theo dõi lắm.
Cũng bàng hoàng và cũng có những cái suy nghĩ.
Tại sao một con người như vậy?
Mà đánh giá trước nhất.
Thì hoàn thành nhiệm vụ thôi.
Chứ cũng không được tốt.
Ở phần 1 của phóng sự Luân chuyển hay kỷ luật.
Chúng tôi đã có đề cập đến trường hợp ông Nguyễn Sơn.
Nguyên công chức, thanh tra viên Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện được điều chuyển ra làm nhân viên soát vé phương tiện.
Ở bãi giữ xe thuộc ban quản lý cảng Sa Kỳ.
Chúng tôi đã có buổi làm việc.
Với ông Hà Hoàng Việt Phương.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Ông Phương cho rằng.
Việc luân chuyển từ công chức sang viên chức là bình thường.
Ở Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng đã luân chuyển một số trường hợp.
Tuy nhiên, các trường hợp mà ông Phương đề cập.
Đều là luân chuyển từ công chức sở.
Để ra làm lãnh đạo các đơn vị hành chính sự nghiệp.
Chứ không phải luân chuyển ra.
Để làm nhân viên trông giữ phương tiện.
Như ông Nguyễn Sơn.
Tôi ví dụ là anh Nguyễn Ngọc Hưng.
Đang là công chức phó trưởng phòng của phòng quản lý giao thông ở đây.
Được điều động xuống giữ chức là giám đốc.
Trung tâm sát hạch lái xe.
Và trung tâm sát hạch là đơn vị sự nghiệp.
Hiện nay anh là viên chức.
Sắp đến thì đơn vị này là thành là đơn vị công ty cổ phần.
Tức là cổ phần hóa.
Thì không còn là công chức.
Nên là viên chức nữa luôn.
Tức là mặc dù anh là giám đốc.
Nhưng mà anh coi như là ra ngoài.
Khỏi cơ quan nhà nước.
Đó là cái công việc đó như thế.
Hay là ví dụ như là anh Minh.
Anh Duy Minh.
Thì từ phòng phương tiện người lái.
Xuống trung tâm đăng kiểm.
Cũng là chuyển từ công chức xuống viên chức.
Việc luân chuyển chủ yếu.
Là để bổ nhiệm làm lãnh đạo.
Các đơn vị sự nghiệp.
Chứ không phải để làm nhân viên.
Như trường hợp của ông Nguyễn Sơn.
Khi được hỏi về con đường quay trở lại công chức.
Đối với các trường hợp đã luân chuyển.
Sang viên chức.
Bản thân ông Hà Hoàng Việt Phương.
Cũng thừa nhận là rất khó khăn.
Vượt ngoài khả năng của lãnh đạo sở.
Cái quy định hiện nay nó cũng có một cái.
Đó là gì? Tức là nếu mà anh chuyển từ công chức.
Sang viên chức.
Thì thủ tục nó rất là đơn giản.
Nhưng mà chuyển từ công viên chức.
Trở lại công chức.
Thì thủ tục đó là phức tạp.
Nó phức tạp ở chỗ này này.
Tức là một cán bộ công chức.
chuyển sang viên chức
Thì không phải là chuyển sang viên chức.
Mà chuyển đến nhận nhiệm vụ.
Mới, tại một cơ quan mới.
Thì lại là tự động nó.
chuyển từ công chức sang viên chức
Ví dụ chuyển về đơn vị sự nghiệp.
Nhưng mà chuyển từ cái viên chức.
Sang công chức thì phải có văn bản.
Thỏa thuận của Bộ Nội vụ.
Như vậy, con đường trở về công chức.
Của ông Nguyễn Sơn.
Thật gian nan.
Dư luận có quyền tiếp tục đặt câu hỏi.
Vậy, ông Nguyễn Sơn.
Là được luân chuyển.
Hay bị kỷ luật.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Những nội dung mà truyền hình Công an Nhân dân.
Đã đề cập đều căn cứ.
Từ tình hình thực tế tại địa phương tỉnh Quảng Ngãi.
Thiết nghĩ lãnh đạo các cấp.
Tỉnh Quảng Ngãi cần xem xét lại.
Công tác cán bộ ở đơn vị mình quản lý.
Liên quan đến nội dung công tác cán bộ.
Ở địa phương này, chúng tôi sẽ.
Tiếp tục phản ánh trong các chương trình sau.
Của chuyên mục Xây dựng Đảng. Và tới đây.
Thời lượng của chương trình đã hết.
Chân thành cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn.
Đã chú ý quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.